Tại Hà Nội đã diễn ra triển lãm tác phẩm mỹ thuật của các nghệ sĩ tiêu biểu hàng đầu châu Á.
Triển lãm giới thiệu 81 tác phẩm của 27 nghệ sĩ tiêu biểu thuộc nhiều thế hệ.
Tới từ 13 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Đây là dịp để công chúng yêu nghệ thuật có thể tiếp cận với các tác phẩm hội họa.
Điêu khắc tiêu biểu xuất sắc cùng những phong cách nghệ thuật và văn hóa phong phú.
Đa dạng, độc đáo, đặc sắc của nghệ sĩ châu Á.
Đây là lần đầu tiên người yêu nghệ thuật Việt Nam được thưởng thức trực tiếp tác phẩm của các họa sĩ.
Nhà điêu khắc hàng đầu châu Á, ngay tại thủ đô Hà Nội.
Triển lãm đã góp phần mở rộng mối quan hệ, giao lưu văn hóa, nghệ thuật, hợp tác quốc tế.
Trên lĩnh vực mỹ thuật, đồng thời thắt chặt quan hệ hợp tác giữa các nước trong khu vực châu Á.
Trong khuôn khổ triển lãm tác phẩm mỹ thuật của các nghệ sĩ tiêu biểu châu Á tại Hà Nội.
Đã diễn ra buổi tọa đàm với chủ đề Vài nét về mỹ thuật châu Á ngày nay.
Tọa đàm là cơ hội để công chúng yêu nghệ thuật tìm hiểu về những nét tiêu biểu của lịch sử mỹ thuật châu Á.
Trong sự phát triển của nghệ thuật thế giới.
Tại đây, các nghệ sĩ của các quốc gia đã chia sẻ quá trình làm nghệ thuật của bản thân nói riêng và của nước mình nói chung.
Đây là hoạt động giao lưu, trao đổi nghệ thuật giữa các nghệ sĩ mang lại những hiệu quả tích cực.
Trong việc đẩy mạnh giao lưu, kích thích sáng tạo, kết nối nghệ thuật Việt Nam và thế giới.